Ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, tác động của không khí lạnh và gió đông yếu đi nên mưa ở các tỉnh này trong ngày hôm nay sẽ giảm đi, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên mức từ 29 đến 31 độ.
Với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, hôm nay mưa cũng giảm dần, trời có nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ dao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ, tại Nam Bộ phổ biến 29 đến 32 độ.
Khối không khí lạnh suy yếu nhưng thành phần gió đông của khối không khí biển lại đang có.
Xu hướng mở rộng tại khu vực phía Bắc sẽ khiến cho Bắc Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục có mây nhiều.
Khu vực các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng như là các tỉnh Sơn La, Hòa Bình ở phần phía Tây sẽ là những vùng có mưa và nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ giữ ở mức từ 23 đến 25 độ.
Trên biển không khí lạnh đã yếu bớt, vì thế mà cường độ gió đông bắc trên các vùng biển cũng giảm dần.
Ở khu vực Bắc của Biển Đông trong ngày hôm nay, gió mạnh cấp 6 còn có lúc cấp 7.
Nên sóng biển vẫn cao từ 2 đến 3 mét.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió cũng giảm xuống mức cấp 6.
Vì thế vẫn duy trì tình trạng biển động.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc chỉ mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Thời tiết bắt đầu thuận lợi trở lại cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.